Vào khoảng 13 giờ ngày hôm qua, ngày 12 tháng 7, trên đường DT 741 đoạn qua khu phố Thắng Lợi, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khi chiếc xe khách mất lái đâm sập liên hoàn ba ngôi nhà.
Xe ô tô khách giường nằm do tài xế Lê Văn Minh điều khiển lưu thông trên đường DT 741 hướng từ tỉnh Bình Phước đi thành phố Hồ Chí Minh. Đến đoạn đường thuộc tổ 25 khu phố Thắng Lợi, do chạy với tốc độ cao, tài xế Minh bất ngờ mất lái lao xe thẳng vào nhà ông Hoàng Trọng Dinh khiến cho ngôi nhà bị sập mái tôn và cổng phía trước.
Không dừng lại ở đó, chiếc xe khách tiếp tục đâm vào nhà ông Lê Hữu Thanh và bị sập nguyên phần đầu phía trước của xe.
Chiếc xe chỉ chịu dừng lại khi đâm sập hoàn toàn quán nhậu.